Thể nào tự hào và ý nghĩa khi nhiều nhà khoa học tên tuổi trên thế giới đã cùng hội tụ về Hà Nội dự lễ trao giải thưởng khoa học công nghệ toàn cầu VinFuture. Sự kiện thu hút tâm điểm của giới khoa học trên toàn cầu, với sự góp mặt của những sáng kiến, phát minh có tác động đến hàng triệu người, góp phần định vị Việt Nam là điểm đến mới của khoa học công nghệ thế giới.
Đồng thời tạo cơ hội kết nối, tạo mối quan hệ hợp tác trực tiếp, đa chiều giữa nhà khoa học quốc tế và Việt Nam.
Đặc biệt, Thủ tướng Phạm Minh Chính trao giải thưởng chính 3 triệu USD cho ba nhà khoa học.
Katalin Kariko, Drew Weissman và Peter Rutherkulis với công nghệ nghiên cứu vaccine mRNA cứu sống cho hàng triệu người.
Thủ tướng chia sẻ suốt 2 năm qua, nhất là trong thời gian khó khăn nhất của dịch bệnh.
Cả nhân loại đã đặt niềm tin, hy vọng và trông chờ vào các nhà khoa học để tìm ra vaccine, thuốc chữa phòng chống dịch Covid-19.
Cả thế giới biết ơn, ngưỡng mộ các nhà khoa học, người đã thực hiện sứ mệnh cao cả của mình.
Chúng ta có mặt ở đây hôm nay, bình yên, an toàn cũng chính nhờ các nhà khoa học, nhờ vaccine và thuốc đặc trị.
VinFuture ghi nhận sự tham gia của 60 quốc gia ở 6 châu lục.
Trong đó số lượng dự án đến từ Bắc Mỹ và Liên minh châu Âu chiếm tỷ trọng tới 52,6.
Việt Nam cũng có sự tham gia ấn tượng với 17 dự án.
Đây là kết quả vượt xa kỳ vọng với một số giải thưởng hoàn toàn mới như VinFuture.
Theo đánh giá của Hội đồng giải thưởng, 599 dự án được đề cử năm nay đều có chất lượng cao.
Vượt trội về tính khoa học, tiên phong về công nghệ, hứa hẹn mang lại tác động tích cực cho hàng triệu.
Thậm chí là hàng tỷ người trên thế giới.
Giải thưởng VinFuture được trao bởi quỹ VinFuture do Chủ tịch Tập đoàn Vingroup Phạm Nhật Vượng và phu nhân.
Thu Hương sáng lập.
Quỹ có sứ mệnh tôn vinh và hỗ trợ các nghiên cứu khoa học, các sáng chế công nghệ đột phá.
Đã đóng góp hoặc có tiềm năng đóng góp cho cuộc sống của hàng triệu người.